Toàn tuyến Ngũ Hành Sơn, Cảng Tiên Sa còn tồn tại nhiều điểm đen mất an toàn giao thông như tại vòng xuyến cầu Trần Thị Lý, vòng xuyến Ngô Quyền, Nguyễn Công Trứ, cầu sông Hàn hay Yết Kiêu, Phan Vinh. Đây đều là những vòng xuyến có diện tích lớn, không có hệ.

Đường thì nhỏ, mà đến cái điểm giao lộ này thì nó tất cả các phương tiện xe lớn và xe nhỏ nó nhập vào làn với nhau, phân chia làn khi mà những cái xe mô tô chưa có ý thức.
Khi xe ô tô đã đi vào cái làn ô tô để chuyển hướng qua cầu thì nhiều xe máy thì cũng rút qua.
Nên là cũng dẫn đến những cái vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra.
Mỗi ngày, trục đường vào cảng Tiên Sa đi qua trung tâm thành phố.
Có từ 1.200 đến 1.500 phương tiện trọng tải lớn lưu thông vào những khung giờ cố định.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự trên tuyến cũng thường xuyên tổ chức tuần tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm tốc độ đối với phương tiện phóng nhanh vượt ẩu.
Tuy nhiên, để giảm thiểu tình trạng tai nạn.
Mỗi người dân tham gia giao thông cần phải quan sát kỹ biển cảnh báo.
Đi đúng làn đường quy định để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đưa ra dự thảo quy chế tuyển sinh 2020.
Với những điều chỉnh nhỏ nhưng có tác dụng lớn, đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh.
Trong đó có hai điểm mới mà các em học sinh cần lưu ý.
Đó là thay vì đăng ký thi và tuyển sinh bằng phiếu giấy như mọi năm.
Thì năm nay thí sinh được đăng ký bằng hình thức online.
Một điều chỉnh quan trọng thứ hai đó là sau khi biết điểm thi.
Trong khoảng thời gian quy định, dự kiến thí sinh được điều chỉnh nguyện vọng tối đa 3 lần.
Thay vì một lần duy nhất như những năm trước.
Ngay sau khi đi học trở lại, sau thời gian tạm dừng đến trường do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Các em học sinh lớp 12 phải tăng cường ôn luyện để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tới đây.
Bên cạnh đó, các em cũng bắt đầu tìm hiểu và nộp hồ sơ vào các trường đại học mà mình mong muốn.
Là kỳ thi vốn có nhiều áp lực nên việc có thể được đăng ký thi và xét tuyển online.
Thay vì phải nộp hồ sơ giấy như những năm trước.
Thành tín hiệu vui với các em.
Thì nó sẽ giảm bớt sự giao tiếp giữa người với người. Trung bình có 5 tới 10, thậm chí kỷ lục có em đăng ký tới 50 bộ hồ sơ để đăng ký thi tốt nghiệp và tuyển sinh đại học.
Do đó, không được chỉnh sửa trong phiếu đăng ký, nên việc một em phải viết đi viết lại nhiều lần là điều mà em nào cũng gặp phải.
Còn đối với cán bộ làm hồ sơ của mỗi trường.
Thì việc nhập thông tin của từng em lên hệ thống cũng là khối lượng công việc rất lớn và căng thẳng.
Nên nếu thí sinh được đăng ký online sẽ giúp các trường giảm bớt khối lượng công việc này.
Các nhà trường muốn thống kê cái việc đăng ký nguyện vọng tuyển sinh của các em học sinh thì việc này cũng không khó khăn lắm.
Sau đó chỉ việc yêu cầu là tất cả các học sinh đăng ký nguyện vọng trực tuyến, in lại cái phiếu đăng ký của mình mang đến trường nộp.
Thì nhà trường có thể là thực hiện cái việc thống kê nguyện vọng của các thí sinh tương đối dễ dàng.
Còn đối với các trường đại học, việc thí sinh đăng ký online là hợp lý bởi tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó, cũng đẩy mạnh việc chuyển đổi số mà ngành giáo dục đang triển khai hiện nay.
Qua hệ thống của nhà trường, chúng tôi cũng đã cho phép các em thí sinh được đăng ký online.
Và sau này các em khi mà quay trở lại trường để làm chính thức mà làm cái thủ tục nhập học thì các em mới.
Phải mang cái bản cứng đi để đối chiếu.
Với chủ trương một thí sinh thay đổi nguyện vọng 3 lần sau khi biết điểm thi.
Thay vì một lần duy nhất như những năm trước, nhận được nhiều phiếu ủng hộ từ các trường đại học.
Tuy nhiên, để tránh xáo trộn, các trường cũng đề xuất thí sinh được đăng ký không giới hạn nguyện vọng.
Nhưng vẫn phải sắp xếp nguyện vọng từ cao xuống thấp.
Nguyện vọng 1 là ưu tiên cao nhất.
Trong đợt 1, các trường xét tuyển nguyện vọng bình đẳng như nhau, không phân biệt thứ tự nguyện vọng.
Thay đổi độ 3 lần thì cái chuyện đấy chắc là có một quá trình dài, có một quá trình dài.
Thì chắc là tôi nghĩ rằng là Bộ muốn tạo điều kiện tối đa cho thí sinh để họ lựa chọn được cái nguyện vọng mà họ yêu thích.
Cũng đặc biệt là có thể một số em đó trong cái quá trình lựa chọn chưa thật ưng ý.
Hoặc là nếu ba lần thì cũng quả thật là đấy là chắc chắn là cái.
Khó khăn thì các trường sẽ phải khắc phục thôi.
Thế còn tôi nghĩ là thôi thì phương châm chúng ta là tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh.
Thì các trường sẵn sàng chấp nhận cái khó khăn về mình.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đưa ra một số điều chỉnh nữa.
Đề thi năm nay sẽ được giảm tải phù hợp với việc dạy và học trong điều kiện dịch bệnh.
Quy chế thi cũng được điều chỉnh để thuận tiện cho thí sinh.
Dự thảo này được công bố trên trang của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để nhận ý kiến góp ý trong vòng 30 ngày.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.